Chiều qua ngày 29 tháng 7, chuyến bay đưa người Việt từ Guinea Xích Đạo đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Đây là một chuyến bay được thực hiện theo quy trình đặc biệt, không chỉ khó khăn trong việc tiếp nhiên liệu.
Mà việc bảo đảm an toàn trong suốt quá trình bay với lượng bệnh nhân nhiễm COVID-19 lớn.
Vậy công tác chuẩn bị cũng như là triển khai và khử trùng sau khi chuyến bay hoàn thành đã được thực hiện như thế nào?
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Hà Minh Quang.
Phó trưởng ban tuyên giáo truyền thông Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi. Xin chào ông Hà Minh Quang, xin ông cho biết để thực hiện thành công chuyến bay này thì Vietnam Airlines đã triển khai kế hoạch cụ thể như thế nào, đặc biệt là kịch bản để ứng phó với những tình huống bất ngờ.
Thưa ông? Đầu tiên là phải nói đến công tác chuẩn bị cho khai thác. Thì toàn bộ các khoang ở trên máy bay được trang bị rèm ni lông để phân khu rất là độc lập và tách biệt giữa các khu và không có sự di chuyển đi lại. Và toàn bộ hơn 100 hành khách dương tính với Covid-19 thì sẽ được xếp ngồi ở phía cuối máy bay.
Để làm sao đấy hạn chế đi lại cũng như là hạn chế tiếp xúc tối đa với các hành khách ở các khoang còn lại.
Thứ hai là toàn bộ các ghế ở trên máy bay thì chúng tôi đều triển khai bọc ni lông toàn bộ đối với từng ghế một.
Toàn bộ hành khách trên máy bay trên đường trở về đều được trang bị đồ bảo hộ y tế.
Theo đúng tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Đối với thành viên tổ bay, bao gồm phi công và tiếp viên, đều được trang bị đồ bảo hộ đặc chủng hai lớp.
Rất là an toàn và có thể yên tâm để phục vụ các hành khách trên đường trở về quê hương.
Đối với cả đội ngũ y bác sĩ thì chúng tôi theo đúng chỉ đạo của Bộ Y tế.
Có hai bác sĩ và hai y tá sẽ đi kèm theo chuyến bay cùng với đầy đủ các trang thiết bị.
Như máy thở, bình lọc oxy cũng như là kể cả giường để chuẩn bị đối phó với mọi tình huống có thể phát sinh trên đường trở về.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng chuẩn bị hai tổ bay được trang bị tương tự nhau với đầy đủ các trang thiết bị.
Để đề phòng trường hợp là một máy bay bị trục trặc thì chúng tôi sẽ ngay lập tức.
Chuyển sang sử dụng máy bay dự phòng còn lại để kế hoạch của chúng ta được đảm bảo.
Sau khi hoàn thành chuyến bay đưa người Việt từ Guinea Xích Đạo trở về thì công tác khử trùng máy bay bảo đảm an toàn.
Và vấn đề theo dõi sức khỏe của phi hành đoàn sẽ được thực hiện như thế nào thưa ông?
Toàn bộ hành khách và phi hành đoàn sẽ được đưa đi cách ly ở Bệnh viện Y học nhiệt đới.
Đối với tàu bay thì chúng tôi sẽ thực hiện vệ sinh, khử trùng ngay lập tức và sau đó 2 ngày.
Thì chúng tôi sẽ vệ sinh tổng thể lại một lần nữa trước khi đưa máy bay quay trở lại khai thác bình thường.
Đồng thời là cái hệ thống.
Màng lọc không khí HEPA ở trên máy bay cũng sẽ được chúng tôi thay mới trước khi đưa vào khai thác bình thường trở lại.
Và xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.